So với ngày trước đó, Hải Phòng cộng 70, Bắc Ninh cộng 29, Lâm Đồng cộng 21. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 2.118 ca một ngày. 2. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.701.796 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.124 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước.
Là 10.694.040 ca, trong đó có 9.370.477 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 596 360, Thành phố Hồ Chí Minh 609 054, Nghệ An 483 750, Bắc Giang 386 472, Bình Dương.
Hai. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.437 ca, tổng số ca được điều trị khỏi.
hai số bệnh nhân đang thở oxy là hai trăm linh sáu ca
Số bệnh nhân đang thở oxy là 206 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ một trăm linh.
72 ca, thở oxy dòng cao HFNC 19 ca, thở máy không xâm lấn 2 ca, thở máy xâm lấn 11 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 17 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 18 tháng 5, ghi nhận một ca tử vong tại Hà Nội.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.072
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn điều chỉnh một số quy định về sàng lọc, phân luồng.
Xét nghiệm người nghi nhiễm SARS-CoV-2 và thu dung điều trị người mắc COVID-19 trong cơ sở khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã có những điều chỉnh như thế nào để phù hợp với bối cảnh dịch bệnh hiện nay?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Theo Bộ Y tế, người đang điều trị trong bệnh viện nếu mắc COVID-19 sẽ gây nhiều khó khăn cho công tác điều trị.
Do vậy, cần tổ chức tốt công tác sàng lọc, phát hiện sớm người nghi nhiễm sars cov hai.
Đặc biệt tại các khoa tập trung người bệnh nặng, có nguy cơ cao và tập trung cấp cứu.
Điều trị ưu tiên giảm tử vong liên quan đến covid mười chín.
Bộ Y tế nêu rõ, dựa trên hướng dẫn chung mới nhất của Bộ Y tế, bệnh viện chủ động xây dựng.
Cập nhật và duy trì quy trình đón tiếp, sàng lọc, phân luồng, khám bệnh, xét nghiệm.
Điều trị và chuyển viện cho người mắc covid mười chín theo hướng linh hoạt.
Cắt giảm các thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Căn cứ trên phạm vi chuyên môn, điều kiện nhân lực, cơ sở vật chất, hạ tầng, cấu trúc sẵn có.
Bệnh viện nghiên cứu, thiết kế quy trình thuận tiện, hợp lý trên nguyên tắc giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Về sàng lọc phân luồng, áp dụng chung cho các bệnh viện công lập, tư nhân, có một cổng, nhiều cổng.
Cách đặt biển báo, chỉ dẫn với các khu vực sàng lọc, các bệnh viện chủ động công tác thực hiện các biện pháp phòng dịch như.
Hướng dẫn người vào bệnh viện đeo khẩu trang, khử khuẩn tay, đo thân nhiệt, giữ khoảng cách.
Các khu vực sàng lọc bảo đảm thông khí, bố trí đầy đủ phương tiện kiểm soát nhiễm khuẩn, vệ sinh tay, túi, thùng.
Phương tiện và thực hiện quản lý chất thải, vệ sinh môi trường theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng các kỹ thuật nhằm phát hiện tình trạng nhiễm SARS-CoV-2 đối với các trường hợp.
Người đến khám tại bệnh viện, người bệnh nội trú, nhân viên y tế nếu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như có các dấu hiệu ho, sốt, chảy mũi, đau rát họng, tức ngực, khó thở, đau mỏi người, mất vị giác.
Khiếu giác và các dấu hiệu bất thường khác có liên quan sau khi khám sàng lọc COVID-19.
Bệnh viện tập trung đánh giá nguy cơ và phát hiện các dấu hiệu nghi ngờ mắc COVID-19 để chỉ định xét nghiệm.
Cho người bệnh trước khi làm phẫu thuật.
Người bệnh tại các khoa có nguy cơ cao như hồi sức tích cực, đột quỵ, lọc máu, thận nhân tạo, hậu phẫu.
Và người bệnh khác theo yêu cầu chuyên môn trên nguyên tắc bảo vệ đối tượng có nguy cơ cao, hạn chế tối đa lây nhiễm.
Các đối tượng khác như người chăm sóc người bệnh, người cung ứng dịch vụ cho bệnh viện, người đến công tác.
Làm việc với bệnh viện, học viên, khách đến thăm nếu có dấu hiệu nghi ngờ mắc COVID-19 như trên.
Cần chủ động đến khu vực khám sàng lọc covid mười chín và thực hiện theo hướng dẫn, chỉ định của nhân viên y tế.
Về cách tổ chức khu vực điều trị người bệnh COVID-19, hướng dẫn của Bộ Y tế nêu rõ.
Khu vực điều trị COVID-19 được tổ chức tại một trong các địa điểm như khoa truyền nhiễm.
Hoặc bố trí buồng bệnh hoặc khu vực điều trị COVID-19 trong khoa lâm sàng hoặc liên khoa lâm sàng.
Hoặc thiết lập khu vực điều trị covid mười chín trong cơ sở khám chữa bệnh.
Tại khoa hồi sức tích cực, bố trí buồng bệnh hoặc khu vực để cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Thủ trưởng cơ sở khám bệnh, chữa bệnh căn cứ trên điều kiện cơ sở vật chất, khoa, phòng trong cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Để bố trí khu vực điều trị COVID-19 cho những người bệnh mắc COVID-19 khi đến hoặc trong quá trình khám, chữa bệnh.
Tại cơ sở theo một hoặc một số cách nêu tại điểm a mục này.
Thực hiện chuyển tuyến những người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch khi vượt quá năng lực chuyên môn của cơ sở khám chữa bệnh.
Theo quy định hiện hành hoặc theo hướng dẫn của Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương. Tuy Việt Nam đã đi qua đỉnh dịch COVID-19 trong trạng thái mới.
Nhưng Bộ Y tế vẫn ra hướng dẫn, sàng lọc, phân luồng người nghi nhiễm trong cơ sở khám chữa bệnh để giảm tối thiểu lây nhiễm.
Đồng thời khuyến cáo mọi người không được coi thường việc tuân thủ quy định phòng dịch.
Thưa quý vị, những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại thủ đô đã giảm sâu.
Phần lớn các bệnh nhân F đều điều trị tại nhà.
Do đó, thành phố Hà Nội đã ra quyết định giải thể.
Cơ sở thu dung và điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trước bối cảnh dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố giảm mạnh, nhất là những ngày gần đây.
Trung bình mỗi ngày chỉ ghi nhận từ 400 đến 500 ca mắc.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định 1557 về việc giải thể các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Các cơ sở bị giải thể gồm cơ sở thu dung tại dự án nhà ở cao tầng khu đô thị Đền Lừ 3.
Quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại ký túc xá trường Đại học Phenica, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở tái định cư phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Cơ sở thu dung tại khu nhà ở sinh viên Pháp Vân, Tứ Hiệp, Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại trung cư 4A, dự án Nam Đại Cổ Việt, số 8 Tạ Quang Bửu, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Cơ sở thu dung tại khu tái định cư phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Cơ sở thu dung tại nhà B, C, khu tái định cư phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại khu nhà tái định cư cao tầng C13 DD1, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại dự án xây dựng nhà 30T1, 30T2, ô đất A14 thuộc khu đô thị Nam Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT3, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2 Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT2, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Cơ sở thu dung tại tòa nhà CT1, dự án xây dựng nhà ở tái định cư tại khu X2, Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo Sở Y tế Hà Nội, gần một tháng nay, số ca mắc mới của Hà Nội dưới 1.000 ca một ngày.
Đặc biệt trong gần một tuần nay.
Số ca ghi nhận mỗi ngày ở thủ đô chỉ dưới 500 ca.
Toàn thành phố chỉ còn 143 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại theo dõi tại nhà.
Tám ngày qua, Hà Nội không có bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Trong khi tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đang dần hạ nhiệt.
Thì tại Triều Tiên, sau hơn 2 năm không ghi nhận ca mắc COVID-19 nào.
Đất nước này đang chống chọi với làn sóng lây nhiễm lớn.
Buộc Triều Tiên phải tìm đến sự giúp đỡ từ Trung Quốc, đồng minh thân cận nhất hiện nay.
Hãng thông tấn Yonhap đưa tin Triều Tiên đã điều máy bay tới Trung Quốc.
để vận chuyển trang thiết bị y tế vài ngày sau khi xác nhận đợt bùng dịch COVID-19 đầu tiên.
Đây là những chuyến bay quốc tế đầu tiên của nước này trong hơn 2 năm qua.
Dù vậy, truyền thông Hàn Quốc không đưa thông tin chi tiết.
Hiện tại, Triều Tiên đang đối mặt với làn sóng lây nhiễm chưa từng có.
Theo hãng thông tấn nhà nước KCNA, quốc gia này đã ghi nhận gần 1,5 triệu người.
mắc các triệu chứng sốt tính đến ngày 16 tháng 5.
Số ca tử vong cũng tăng lên 56 người.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã yêu cầu phong tỏa nghiêm ngặt trên toàn quốc để kiểm soát dịch.
Tuy nhiên, sự thiếu hụt vật tư y tế và tỷ lệ tiêm chủng thấp đang cản trở nỗ lực của Bình Nhưỡng.
Buộc nước này tìm kiếm sự giúp đỡ từ Trung Quốc.
Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, hôm 14 tháng 5 cho biết.
Sẽ rất hữu ích nếu nước này tích cực học hỏi kinh nghiệm chống dịch tiên tiến của Bắc Kinh.
Trước đây, Triều Tiên từng cảnh giác với vaccine của Trung Quốc.
Từ chối gần 3 triệu liều vaccine Sinovac vào năm 2021.
Quốc gia này cũng từ chối lời đề nghị viện trợ vaccine từ chương trình COVAX và nhiều tổ chức quốc tế khác.
Tuy nhiên, với tình hình hiện nay, nhiều khả năng Bình Nhưỡng sẽ phải thay đổi quan điểm.
Về phía Trung Quốc, nước này luôn khẳng định sẵn sàng hỗ trợ quốc gia láng giềng.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên nói với các phóng viên tại Bắc Kinh hôm 12 tháng 5.
Với tư cách là đồng chí.
Láng giềng và bạn bè của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Trung Quốc sẵn sàng dốc toàn lực để hỗ trợ và giúp đỡ Triều Tiên trong nỗ lực chống dịch.
Đến ngày 15 tháng 5, truyền thông Hàn Quốc đưa tin nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã đề nghị Trung Quốc.
Hỗ trợ ứng phó tình hình dịch COVID-19 trong nước thông qua kênh ngoại giao.
Tuy nhiên, thông tin chi tiết vẫn chưa rõ ràng.
Nếu vaccine từ Trung Quốc được chấp nhận vào khoảng thời gian này.
Nó có thể sẽ được sử dụng cho phần lớn dân số Triều Tiên.
Trong khi đó, các quan chức cấp cao có thể sẽ tìm đến các loại vaccine khác.
Thông qua cách thức bí mật.
Tuy nhiên, ngay cả khi Triều Tiên sẵn sàng chấp nhận vaccine từ Trung Quốc.
Vẫn chưa rõ mức độ mà Bắc Kinh có thể cung cấp trong khi Trung Quốc đang vật lộn.
Với làn sóng COVID-19 chưa từng thấy.
Trong trường hợp xấu nhất, nếu không thể kiểm soát được sự lây lan của SARS-CoV-2.
Triều Tiên sẽ phải tìm kiếm sự hỗ trợ từ bên ngoài.
Sau Trung Quốc, lựa chọn khả dĩ nhất là COVAX hoặc các tổ chức đa phương.
Tiến sĩ Sang Soo Lee, người đứng đầu trung tâm Stockholm, Hàn Quốc.
tại Viện Chính sách An ninh và Phát triển cho biết.
Triều Tiên sẽ cân nhắc kỹ trước khi chấp nhận bất kỳ loại vaccine nào từ nước ngoài.
Đặc biệt là phương Tây với những lo ngại việc nhận sự giúp đỡ từ bên ngoài.
Có thể tác động tiêu cực đến sự lãnh đạo của chính quyền hiện tại.
Cùng với nhiều khả năng do dỉ thông tin.
Với tình hình lây nhiễm lớn như hiện nay.
Triều Tiên đã phải nhờ đến sự viện trợ của đồng minh Trung Quốc.
Sau khi điều những chuyến bay sang nước láng giềng Trung Quốc.
Nhận các vật tư, trang thiết bị y tế.
Quốc gia này hy vọng sẽ đủ hàng hóa, thuốc men để có thể đẩy lùi và kiểm soát dịch bệnh.
Trong bối cảnh thời gian gần đây, mạng xã hội liên tiếp xuất hiện nhiều trường hợp.
Trẻ bị nôn ói, tiêu chảy được dự đoán do nhiễm virus rota.
Theo đó, nhiều trẻ cứ uống sữa vào là nôn ra hết sạch, khiến cha mẹ vô cùng lo lắng.
Nguyên nhân đằng sau tình trạng này ở trẻ là gì?
Và phải làm cách nào để điều trị cũng như phòng tránh?
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Liên chi hội Truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chia sẻ liên quan đến vấn đề này.
Theo bác sĩ Khanh, nếu trẻ có dấu hiệu nôn ói, tiêu chảy, đặc biệt cứ ăn sữa vào là nôn hết sạch.
Thì rất có thể bé đã bị nhiễm virus rota.
Trong trường hợp này, cha mẹ vẫn cho con ăn uống đầy đủ chất như bình thường.
Đặc biệt, phụ huynh vẫn cho con uống sữa để bổ sung nước cho cơ thể.
Tránh bị mất nước dù con bị nôn ra liên tục.
Trong trường hợp này, các bậc phụ huynh không nên quá lo lắng.
Thay vào đó, phải thường xuyên bù nước cho con để tránh mất nước, mất điện giải.
Ngoài sữa có thể cho trẻ uống thêm nước lọc ấm, nước hoa quả tươi cách xa thời gian uống sữa.
Để phòng tránh virus rota, cha mẹ nên đảm bảo vệ sinh ăn uống cho các con.
Thường xuyên cho trẻ rửa tay đúng cách bằng xà phòng và nước sạch.
Tuyệt đối không được quên rửa tay trước và sau khi ăn, sau khi đi vệ sinh cho con.
Khi trong nhà đã có trẻ bị nhiễm virus rota.
Để phòng tránh lây nhiễm cho bé còn lại, bạn nên cho hai bé ở hai phòng khác nhau.
Tuyệt đối tránh tiếp xúc gần.
Kể cả đồ chơi, đồ dùng cá nhân của trẻ cũng cần được khử trùng thường xuyên.
Nên có chế độ dinh dưỡng hợp lý, cho trẻ tập thể dục để tăng cường miễn dịch.
Giảm nguy cơ lây nhiễm cũng như tác hại của virus rota.
Ngoài ra, cần xử lý chất thải thật tốt, vệ sinh, đi đại tiện xong cần cọ rửa sạch sẽ.
Trong nhà, cha mẹ cần đảm bảo vệ sinh nguồn nước.
Không ăn các loại thịt sống hoặc thịt chưa nấu chín.
Rau củ quả cần rửa sạch kỹ trước khi ăn sống.
Không dùng phân tươi bón cây cối, hoa quả.
Việc hàng loạt những trường hợp trẻ bị nôn ói, đi kèm tiêu chảy.
Được chia sẻ trên các hội nhóm trên mạng xã hội.
Đang khiến không ít phụ huynh cảm thấy hoang mang.
Theo như bác sĩ Khanh đã chia sẻ.
Cha mẹ nên bình tĩnh để cùng con đối phó và phòng tránh nguy cơ nhiễm virus rota.
Có những biện pháp điều trị hiệu quả khi con nhiễm bệnh.
Chuyển sang một số tin tức nổi bật trong nước.
Tịnh thất Bồng Lai là cái tên luôn khiến nhiều người tò mò mỗi khi nhắc đến.
Dù là khi những lùm xùm xung quanh cơ sở thờ tự này bắt đầu được quan tâm.
Và cho đến tận bây giờ, gắn liền với từ khóa Tịnh thất Bồng Lai là Diễm My.
Và sự mất tích bí ẩn của cô gái này.
Mới đây, bà Tuyết Mai, mẹ ruột của Diễm My đã có những chia sẻ.
Sau khi cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An phát đi quyết định truy tìm con gái.
Theo đó, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An phát đi quyết định truy tìm Võ Thị Diễm My, 23 tuổi.
Diễm My được truy tìm để triệu tập về phục vụ công tác điều tra liên quan tới vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Trước đó, Công an tỉnh Long An nhận được đơn của người thân Diễm My về việc cô gái này mất tích.
Ngoài ra, thời gian qua, gia đình cũng tố cáo.
Về việc những người ở tỉnh thất Bồng Lai có những hành vi lạm dụng Diễm My.
Nhắc về vụ việc con gái mất tích bấy lâu nay, bà Tuyết Mai cho biết.
Gia đình đã tìm đủ mọi cách để tìm kiếm con nhưng vẫn chưa có kết quả nào rõ ràng.
Bên cạnh đó, trong khi gia đình đang gặp những rắc rối.
Vợ chồng bà cũng thường xuyên bị cộng đồng mạng tấn công.
Bản thân bà Tuyết Mai từ ngày con gái mất tích cũng thường xuyên đau ốm.
Nhưng ngày nào chưa tìm thấy con gái, bà vẫn phải cố gắng gượng dậy để tìm kiếm con.
Bà Tuyết Mai bật khóc chia sẻ, bản thân tôi mất con gái, tôi cũng đã rất đau khổ, vậy mà còn bị cộng đồng mạng tấn công. Động lực của tôi bây giờ chỉ duy nhất là tìm cho ra con gái mình. Khi tôi bệnh phải nằm xuống, tôi lại nghĩ đến con gái.
Khiến tôi đứng lên, cố gắng để có sức khỏe, để tìm lại con. Những gì tôi làm chỉ để tìm lại con gái của tôi thôi. Ngoài ra, tôi không muốn gì khác. Tôi cũng rất mừng vì cơ quan chức năng đã vào cuộc để giúp đỡ gia đình. Hy vọng cơ quan chức năng sẽ giúp gia đình sớm tìm ra con gái.
Về phía ông Thắng, bố ruột Diễm My cũng cho hay.
Trước đây, Diễm My hoàn toàn bình thường.
Từ ngày tiếp xúc với những người trong tỉnh thất bồng lai thì thay đổi tính tình.
Ông Thắng cho biết, từ đó nó rất sợ gia đình đưa về nhà, bị đầu độc tư tưởng.
Nó đánh mất đi bản năng con người, là con của ai, nó không nhớ được.
Lần thứ hai, tức là lần cuối, nó đi là ngày 11 tháng 6 năm 2021.
Đến ngày hôm nay cũng chưa có tung tích.
Hiện tại, ông Thắng và gia đình vô cùng lo lắng cho Diễm My.
Con nó đi một ngày đã lo rồi, huống chi nó đi 2 năm mình không biết tung tích.
Giờ chỉ mong cơ quan chức năng hỗ trợ tìm kiếm.
Hiện tại những người có liên quan đến những sai phạm tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã bị bắt tạm giam và điều tra làm rõ.
Cùng với việc công an vào cuộc truy tìm tung tích Võ Thị Diễm My.
Hy vọng những bí ẩn và tin đồn xung quanh cơ sở thờ tự nhiều tai tiếng này.
Sẽ sớm được đưa ra ánh sáng.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra xét xử một vụ án mạng thương tâm.
Khi người chồng đã ra tay đoạt mạng vợ trong những giây phút không còn nhân tính.
Nhưng đáng chú ý hơn cả là sự nhân từ của người cha vợ đang gắng gượng nuôi cháu nhỏ.
Chưa đầy 1 tuổi nhưng vẫn có lời xin cho đứa con rể máu lạnh một đường sống.
Ngày 18 tháng 5, Tòa nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Vũ Thành Hùng.
Sinh năm 1984, ở thị xã Sơn Tây, mức án tử hình về tội giết người.
Theo cáo trạng.
Năm 2015, Hùng có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Thị Thu Trang.
Sinh năm 1988, ở thị xã Sơn Tây và có ba người con chung.
Một cháu được đặt tên theo họ mẹ là Nguyễn Kiều Khánh Huyền, sinh năm 2015.
Hai người con còn lại là cháu Vũ Khánh Ngân, sinh năm 2018.
Và cháu Vũ Thanh Ngọc sinh năm 2020.
Sau khi sinh con thứ ba, vợ chồng Hùng bắt đầu phát sinh mâu thuẫn.
Chị Trang thường xuyên đòi ly hôn nhưng Hùng không đồng ý.
Sau một lần cãi vã.
Những mâu thuẫn đã lên đến đỉnh điểm, Hùng nảy sinh ý định ra tay với vợ.
Khoảng 11 giờ 45 cùng ngày, sau khi ăn cơm xong, Hùng đi đến trước mặt vợ.
Tay cầm dao giơ lên chỉ về phía chị Trang nói.
Mày đã biết tội của mày chưa?
Dứt lời, anh ta vung hung khí liên tiếp nhiều lần về phía chị Trang.
Mặc cho cháu Huyền lao vào ôm mẹ đẻ để can ngăn.
Sau khi nạn nhân vùng dậy bỏ chạy, đối tượng lại tiếp tục dùng hung khí tác động nhiều lần.
Vào nhiều bộ phận trọng yếu.
Khiến chị tử vong tại chỗ.
Kẻ thù ác cũng không để người xung quanh có cơ hội cứu vợ trong quá trình chị bị thương và bỏ chạy.
Đoạt mạng vợ, Hùng phải đi tù, ba đứa con nhỏ thành bơ vơ.
Hai đứa lớn sống nhờ người họ hàng, đứa nhỏ nhất khi mẹ mới mất.
Được 11 tháng tuổi, đang sống nhờ tình thương của ông bà ngoại.
Trình bày tại tòa, bố của chị Trang cho biết khi nghe tin con gái bị chồng sát hại.
Ông chỉ muốn kết thúc cuộc đời đau khổ của mình sau khi thốt ra những lời đau đớn.
Con tôi mất trong quằn quại đớn đau, không ai cứu khi nó kêu cứu.
Nhưng người cha bất hạnh vẫn xin cho con rể.
Ông nói, tôi xin hội đồng xét xử miễn tội chết cho cháu Hùng.
Theo lời kể của bố nạn nhân, gia đình ông hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Khi vợ ông bị tai biến, không giúp được gì, con trai tật nguyền phải ngồi xe lăn.
Bản thân ông đã già yếu, vẫn phải mưu sinh, giờ lại thêm gánh nặng đứa cháu chưa đầy 1 tuổi phải chăm sóc.
Sau khi con gái qua đời, ông không muốn sống tiếp.
Nhưng nhìn đứa cháu nhỏ mồ côi mẹ, ông lại cố gắng gượng.
Tôi nuôi cháu lúc khỏe không sao, khi nó ốm cứ bám giết, tôi không thể làm được gì.
Bây giờ tôi có làm sao, chắc vợ tôi, con tôi cũng không sống được.
Được biết, về trách nhiệm dân sự, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình chị Trang hơn 1,5 tỷ đồng.
Gồm tiền cấp dưỡng nuôi các con và tổn thất về tinh thần.
Những nỗi đau để lại là quá lớn cho gia đình nạn nhân.
Và án tử hình là cái kết thích đáng cho những hành vi dã man mà hung thủ.
Những va chạm trong quá trình tham gia giao thông là điều không ai mong muốn.
Do đó, người điều khiển phương tiện thường không làm chủ được tâm lý và xảy ra những vụ xô xát không đáng có.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định truy tìm kẻ có những hành vi thô bạo.
Với tài xế một cách dã man sau khi va chạm giao thông trên địa bàn.
Ngày 18 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa ra quyết định truy tìm Nguyễn Đức Hiến, 37 tuổi.
Chú thành phố Hải Phòng để phục vụ điều tra vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Nguyễn Đức Hiến được xác định cùng đồng bọn đánh một tài xế Grab dã man.
Về Phạm Văn Đồng, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, Nguyễn Đức Hiến liên quan trực tiếp.
Đến việc thực hiện tội phạm nhưng không rõ đang ở đâu nên cần tổ chức truy tìm.
Để phục vụ công tác điều tra. Trước đó, chiều ngày 5 tháng 5, anh Nguyễn Phước Sang, 27 tuổi.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, điều khiển ô tô biển kiểm soát 43A 489.
Thì bị ô tô biển kiểm soát 43A 625 đâm trúng phía sau đuôi xe. Sau va chạm.
Anh Sang xuống xe kiểm tra, thấy xe bị móp và chảy xước nên yêu cầu tài xế xe biển kiểm soát.
625 bồi thường. Tuy nhiên, tài xế xe trên và những người đi cùng đã tác động vật lý tài xế này.
Một cách dã man trước sự chứng kiến của nhiều người. Sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan công an vào cuộc.
Truy xét, xác định tài xế xe 43A 625 hành hung anh Sang là Phạm Văn Tiến, 35 tuổi, quê Nam Định.
Chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Khuya cùng ngày, lực lượng trinh sát công an quận Sơn Trà.
Phối hợp công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bắt khẩn cấp Tiến khi anh này đang trốn.
Thành phố Hội An. Cơ quan công an cũng xác định người thứ hai liên quan đến vụ việc là Nguyễn Đức Hiến.
Ngày 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Có thể thấy cách giải quyết sau những va chạm này cũng cần được chú trọng không kém việc tham gia.
Giao thông an toàn và đúng luật. Nếu không biết kiềm chế, những va chạm nhỏ có thể là nguyên nhân.
Bắt nguồn những mâu thuẫn nguy hiểm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.